Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với Ngân hàng Thế giới lần đầu tiên tổ chức diễn đàn thường niên về cải cách và phát triển với mục tiêu xuyên suốt là tăng cường hơn nữa sự hợp tác giữa các cơ quan của chính phủ với cộng đồng các đối tác phát triển, các chuyên gia trong và ngoài nước, cùng với sự tham gia rộng rãi của các tổ chức cá nhân khu vực kinh tế tư nhân.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu tại diễn đàn.
Diễn đàn thường niên về cải cách và phát triển lần đầu tiên này có ý nghĩa rất quan trọng khi được tổ chức vào thời điểm những năm cuối của thời kỳ thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2011-2020 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Cũng như bước vào giai đoạn chuẩn bị cho việc xây dựng một chiến lược 10 năm và kế hoạch 5 năm của giai đoạn mới.
Trong bối cảnh cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang diễn.